Thông tin mới nhất về vụ sát hại bà Phạm Thúy Nga, 48 tuổi, cháu Bùi Phạm Đức Toàn, 17 tuổi.
Là vợ và con của ông Bùi Xuân Thường, trưởng ban dân vận huyện ủy Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hôm nay, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ đối tượng Châu Minh Nhân, 20 tuổi, quê quán Vĩnh Long.
Tạm trú tại tp hcm, nghi can của vụ án.
Ngay trong chiều nay, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức họp báo.
Cung cấp các thông tin liên quan đến vụ án.
Tại cuộc họp báo, Đại tá Nguyễn Văn Thời, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thông tin.
Vụ án được phát hiện vào lúc 16 h 56 phút ngày 24 tháng 10.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Ban Giám đốc Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã trực tiếp chỉ đạo các đơn vị.
Nghiệp vụ công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và công an huyện Châu Đức tiến hành điều tra làm rõ, truy bắt thủ phạm.
Đến 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, đối tượng Châu Minh Nhân, nghi can gây ra vụ án trên.
Đã được công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ tại phường 17.
Quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Quá trình điều tra, cơ quan công an thu giữ một điện thoại di động, một xe máy, hơn 2 triệu đồng cùng một đôi bông tai.
Một mã tấu, một gậy ba khúc và 19 viên đạn.
Theo điều tra ban đầu, giữa Nhân và chủ nhà có mối quan hệ quen biết từ trước.
Chiều ngày 24 tháng 10, đối tượng đột nhập vào nhà ông Thường trộm cắp tài sản.
Trong lúc Nhân đang lục soát tài sản thì nghe tiếng động và thấy cháu Toàn đi qua.
Đối tượng đã dùng gậy sắt chuẩn bị từ trước đánh vào đầu cháu Toàn rồi trói tay chân nạn nhân lại.
Khi lên phòng ngủ của vợ chồng ông Thường trên lầu, lục soát tài sản thì bà Nga đi về.
Đối tượng núp vào góc khuất.
Khi bà Nga đi qua, Nhân chạy theo phía sau đánh vào người, làm nạn nhân này bất tỉnh.
Nhân kéo bà Nga vào phòng ngủ rồi tiếp tục lục soát tài sản.
Trước khi rời khỏi hiện trường, Nhân chiếm đoạt được một xe máy, một điện thoại cùng các tài sản khác.